Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Phước Long, 23 tuổi, trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Đáng chú ý, nguyên nhân mâu thuẫn trong vụ án chỉ bắt nguồn từ tiếng nẹt pô xe máy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 29 tháng 10 năm 2022, Long tổ chức ăn nhậu tại nhà của mình cùng với Nguyễn Công An, Phạm Văn Lân, Nguyễn Vương và một số bạn bè.
Khi tan cuộc ra về, An và Vương lên xe máy và nẹt pô xe lớn tiếng khiến Tâm là hàng xóm cạnh nhà khó chịu.
Do cũng đang có hơi men trong người nên Tâm đã gây gổ hành hung đánh vào mặt An.
Thấy bạn bị đánh, Long và Tâm xảy ra xô xát. Long đã dùng dựa chém hai nhát vào đầu Tâm gây thương tích 15.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Phước Long 10 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, bốn bị can gồm Hà Ngọc Thương.
Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng và Nguyễn Văn Hùng.
Tất cả đều là học viên đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam.
Chiều ngày 30 tháng 8, sau khi ăn cơm chiều, các học viên cai nghiện tại khu A tụ tập la hét.
Đập phá cửa làm mất an ninh trật tự. 30 phút sau, 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài.
Những học viên còn lại tiếp tục gây rối, xúi giục học viên ở khu B hưởng ứng.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp công an huyện Châu Thành.
Công an xã Đa Lộc truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút cùng ngày đã truy bắt được 25 trong số 36 học viên đưa về cơ sở cai nghiện.
Tuy nhiên sau đó các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động gây mất an ninh trật tự.
Có khoảng 31 học viên đã thoát ra ngoài, tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã trấn áp được các đối tượng. Giả danh cán bộ của các cơ quan chức năng để nhắn tin gọi.
lý đã sử dụng thuốc đông y nhiều năm mà chưa khỏi bệnh
Hà Nội đã bắt giữ 10 đối tượng giả danh bác sĩ để lừa đảo dưới hình thức khám chữa bệnh và bán thuốc. Đối tượng mà các đối tượng hướng tới là những người già, người mắc bệnh lý đã sử dụng thuốc đông y nhiều năm mà chưa khỏi bệnh. Đây là toàn bộ số tang vật gồm máy tính, điện thoại di động, con dấu giả và hơn 600 hộp thực phẩm chức năng.
Mà lực lượng chức năng vừa thu giữ của nhóm đối tượng trong một vụ lừa đảo.
Còn đây là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Theo lời kể lại của nạn nhân này, cách đây ít ngày, bà nhận được điện thoại của một người tự xưng là thanh tra Sở Y tế.
Người này thông báo bà thuộc diện những người cao tuổi uống thuốc đông y lâu năm.
Mà chưa khỏi bệnh nên được nhà nước hỗ trợ hoàn lại 80% số tiền đã bỏ ra mua thuốc.
Để nhận được gói hỗ trợ, bà cần phải đóng trước phí làm hồ sơ, phí lót tay phê duyệt hồ sơ để làm thủ tục hoàn tiền.
Lúc đầu thì nó bảo đưa 2,5 triệu để làm hồ sơ, sau đó thì nó gửi cho cô 4 cái hộp thuốc canxi.
Sau thanh toán xong rồi thì nó nhận được rồi ấy, thì là nó bảo với cô là coi như là.
Hồ sơ của chị kiểu như là chị đóng 30.
Triệu để làm hồ sơ. Sau 30 triệu xong thì nó nói là chị kiểu như phải đóng lệ phí đấy. Vâng. Lệ phí là 100 triệu.
Đối tượng chủ mưu của vụ lừa đảo này là Nguyễn Văn Tâm, 24 tuổi, trú tại huyện Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận đã lên mạng tìm mua thông tin cá nhân của người cao tuổi đã từng đi mua thuốc chữa bệnh.
Với giá 2.000 đồng mỗi số điện thoại để thực hiện hành vi lừa đảo.
nguyễn văn tâm trú tại huyện nam tử liêm hà nội

Điều này, nhiều nạn nhân là người già đã sập bẫy lừa đảo.
Với thủ đoạn trên, nhóm của Tâm đã thực hiện thành công gần chục vụ với hàng trăm nạn nhân, số tiền chiếm đoạt lên tới hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, nhất là những người cao tuổi, những người mắc bệnh.
Khi thăm khám thì lên đến trực tiếp các cơ sở khám chữa bệnh để thăm khám và mua thuốc có giấy tờ hóa đơn xuất xứ.
Và khi mà nhận biết là có dấu hiệu lừa đảo thì cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để kịp thời xác minh, để xử lý.
Và bên cạnh đó, đối với các cơ sở y tế là cũng cần phải phối hợp chặt chẽ hơn với cả cơ quan công an.
Để xử lý nghiêm các đối tượng lừa đảo liên quan đến các hình thức mà mua bán thuốc đông y, thuốc thực phẩm chức năng.
Cơ quan công an cũng cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ những thông tin cá nhân của các bị hại.
Đã được các đối tượng trong ổ nhóm này thu mua từ những nguồn nào?
Đồng thời yêu cầu ai là bị hại hãy đến cơ quan công an trình báo.
Để làm cơ sở xử lý các đối tượng về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Các tổ công tác của Bộ Công an đã triển khai ở 58 địa phương.
Qua đó phát hiện bàn giao cho công an địa phương 6.119 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Khoảng thời gian nói trên, các tổ công tác của Bộ Công an do Cục Cảnh sát Giao thông làm tổ trưởng.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, công an cấp huyện thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện và bàn giao cho địa phương xử lý 1.129 tài xế xe ô tô.
Ba tài xế xe máy và 26 tài xế xe máy điện vi phạm.
Qua xác minh đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ghi nhận 232 trường hợp người vi phạm là cán bộ công chức.
Các trường hợp này ngoài xử lý theo quy định, Cục Cảnh sát Giao thông còn gửi thông báo.
Về cơ quan đơn vị công tác để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Với sự quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tai nạn giao thông có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia đã giảm rõ rệt cả ba tiêu chí.
Liên quan tới sự cố sụt lún do khoan giếng tại thôn Yên Nội, xã Đồng Quang.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Đồng Quang.
Di rời 6 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Trước đó vào ngày 18 tháng 11, gia đình ông Nguyễn Văn Minh ở thôn Yên Nội, xã Đồng Quang.
Có thuê người đến khoan giếng.
Với độ sâu 40 mét. Đến sáng ngày 22 tháng 11, đội thợ tiếp tục khoan thì đã xảy ra sự cố rạn nứt tường rào.
Đến thời điểm hiện tại có 6 hộ dân trong cùng khu vực bị ảnh hưởng, nhiều ngôi nhà bị nghiêng, sụt lún.
Ủy ban nhân dân xã Đồng Quang đã kịp thời triển khai các phương án bảo vệ hiện trường.
Như căng dây bao quanh khu vực sụt lún, cử cán bộ trực 24 trên 24 giờ.
Cập nhật thông tin liên tục để phát hiện sự cố các bất thường khác.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Cần Thơ phát hiện ba đối tượng có hành vi.
Mua bán sử dụng súng hơi bắn đạn chì, thu giữ 5 khẩu súng hơi bắn đạn chì.
Một kg đạn chì và một số bộ phận của súng hơi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Lâm Lâm Vũ, sinh năm 1997, đăng ký thường trú tại ấp Thới Thạnh.
Xã Trường Xuân, huyện Thới Lai. Tăng vật thu giữ 5 khẩu súng hơi bắn đạn chì.
Một kg đạn chì và một số bộ phận của súng hơi.
Hiện nay công an thành phố Cần Thơ đang chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, thời
công dân chỉ được thu thập cập nhật và chỉnh sửa trực tiếp tại cơ quan công an
Dân quận gọi điện thoại cho công dân thông báo về việc sai dữ liệu dân cư và đề nghị được hỗ trợ online.

theo đó người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu

Bất ngờ. Theo đó, người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu. Tại là cái thông tin của chị là đang bị lỗi ấy, chưa được cập nhật từ cái chứng minh nhân dân cũ qua căn cước công dân ấy ạ. Vâng. Nên là bây giờ em muốn mời chị là chị mang theo cái căn cước công dân và cái điện thoại thông minh lên văn phòng quản lý đất đai của quận ấy để đối chiếu lại thông tin của mình cho chính xác, để có gì cán bộ người ta cập nhật lại thông tin cho mình.
Đưa ra lý do vì bận công việc không đi vào giờ hành chính.
Chị Hoa tiếp tục được các đối tượng dẫn nối, kết bạn Zalo với một người được giới thiệu là công tác tại Ủy ban Nhân dân quận.
Hỗ trợ chỉnh sửa thông tin dữ liệu bằng hình thức online.
Lỗi sai chính tả khiến chị Hoa lập tức nghi ngờ, cảnh giác.
Chị nhớ là cái thời gian trước ấy, khi mà chị lên thì chị không cần thiết phải vào giờ hành chính.
Làm căn cước công dân người ta cũng có thể hỗ trợ vào cả buổi tối.
Thế thì đồng chí đấy có cười và nói với chị là ai mà lại còn hỗ trợ chị ngoài giờ hành chính.
Bọn em chỉ làm giờ hành chính thôi thì chị đã thấy nó có cái gì sai sai.
Thì đồng chí cũng có dọa nạt một chút là ok, nếu như mà chị không phối hợp.
Thì nếu như sau này mà chị có những cái vấn đề gì thì chúng tôi sẽ không hỗ trợ chị.
Với tinh thần cảnh giác cao, chị Hoa đã không để các đối tượng đạt được mục đích.
Thế nhưng với anh Lợi lại không được may mắn như vậy.
Cũng với thủ đoạn tự xưng là người của Ủy ban nhân dân phường, gọi điện thoại thông báo.
Về việc dữ liệu dân cư của anh cần phải đính chính, chỉnh sửa.
Dù đã rất cẩn thận, tuy nhiên khi các đối tượng đọc các thông tin đúng về nguyên quán.
Hộ khẩu cũng như các sai sót về dữ liệu thông tin của mình.
Anh Lợi đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo các hướng dẫn của các đối tượng.
Khi đối tượng bảo anh tải cái app của dịch vụ công online về.
Thì anh cũng thực sự cũng làm theo, bởi vì là có một cái app của hiện Quốc huy Việt Nam này.
Rồi là ghi là dịch vụ công điện tử quốc gia thì mình nghĩ nó cũng là thật thôi.
Trong quá trình đọc lại xong thì cái app đó thì hiện là đang hoàn thành hoàn thiện thôi.
Thì cứ 1%, 2% chạy rất chậm.
Đối tượng bảo là thì của anh hoàn thiện, hoàn thành rồi.
Thì anh vui lòng chuyển khoản cái lệ phí thôi, lệ phí.
Thì cũng chỉ 12.000 đồng thôi, nó cũng không nhiều, cho nên là anh cũng không ý là phòng bị cái đó.
Tầm khoảng hơn 1 giờ thì anh mới phát hiện ra là điện thoại mình đang bị hack.
Thì tổng thiệt hại của anh đối tượng đã lấy đi tầm khoảng 440 triệu đồng.
Với thủ đoạn đánh vào tâm lý cùng những thông tin dữ liệu dân cư được đưa ra khá chính xác.
Các đối tượng đã dễ dàng gây dựng được lòng tin của nhiều người dân.
Cũng nói về cái việc là để cập nhật.
Cái dữ liệu về sâu hơn.
Thì thực ra cái thông tin đại chúng cũng biết là mình cần thiết phải có cái cập nhật đấy rồi.
Đó, thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình cảm thấy đáng tin.
Tiếp tục là giới thiệu một cái cán bộ bên quận.
Và cái cán bộ bên quận đấy kết bạn Zalo và có hình ảnh cái hiệu của Việt Nam mình.
Nó cũng khá là uy tín.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình nghĩ là nếu những người mà không tỉnh táo thì rất là dễ bị.
Tất cả thông tin về công dân khi có nhu cầu chỉnh sửa, cập nhật vào hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phải do chính công dân đề xuất nguyện vọng, không xuất phát từ bất kỳ tổ chức, đơn vị, cá nhân nào.
Việc chỉnh sửa thông tin chỉ duy nhất làm bằng hình thức trực tiếp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở cung cấp những thông tin thay đổi của mình.
Và phải có xác nhận.
Của công an cơ sở, khi đó các thông tin đấy mới được cập nhật vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi lạ về thu thập chỉnh sửa thông tin dữ liệu dân cư.
Phải đề cao cảnh giác, liên hệ đến cơ quan chức năng ở phường xã nơi cư trú để được hỗ trợ.
Tuyệt đối không cung cấp bất kỳ thông tin liên quan đến dữ liệu dân cư của chính mình.